Mọi trẻ em đều có quyền được hưởng một tuổi thơ trọn vẹn. Quyền này đã được quy định trong Công ước Liên Hợp Quốc về quyền trẻ em.
Các mục tiêu phát triển bền vững cùng hướng đến một tương lai mà ở đó mỗi trẻ em đều có một tuổi thơ đầy đủ và trọn vẹn.
Một tương lai mà không trẻ em nào bị bỏ lại phía sau.
Việt Nam là một trong những nước đầu tiên phê chuẩn Công ước quốc tế của Liên Hợp Quốc về quyền trẻ em.
Và Công ước về lao động trẻ em của Tổ chức Lao động Quốc tế ILO.
Trong 9 năm qua, Việt Nam đạt được nhiều thành tiệu trong vấn đề chăm sóc, bảo vệ trẻ em.
Được công bố trong báo cáo tuổi thơ toàn cầu 2019 do Tổ chức Cứu trợ Trẻ Em phối hợp cùng với Cục Trẻ Em, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội tổ chức.
Theo báo cáo được công bố, trẻ em Việt Nam hiện nay có tuổi thơ tốt đẹp hơn rất nhiều so với 20 năm trước đây.
Việc giảm tỷ lệ lao động trẻ em cũng như tỷ lệ suy dinh dưỡng thể thấp còi đã góp phần rất lớn trong cải thiện cuộc sống của trẻ em Việt Nam.
Năm 2000, tỷ lệ trẻ em trong độ tuổi từ.
5 đến 14 tuổi tham gia lao động là 28%, hiện nay con số này còn 10%, giảm.
Tỷ lệ suy dinh dưỡng thấp còi còn 24,6% so với 36,5% của năm 2000.
Trẻ em không được đến trường giảm còn 10,2.
Đây là những thành tựu lớn và nhờ đó giúp Việt Nam tăng thêm một hạng so với năm 2000.
Đứng thứ 95 trên 176 quốc gia có công tác chăm sóc và bảo vệ trẻ em tốt nhất.
Tuy nhiên vẫn còn những tồn tại và hạn chế.
Cần tiếp tục được chú trọng trong các vấn đề bảo vệ quyền lợi của trẻ em.
Tổ chức cứu trợ trẻ em đã và đang hợp tác chặt chẽ với chính phủ Việt Nam.
Để đưa những con số này xuống thấp hơn nữa, đặc biệt là nhóm trẻ em dân tộc thiểu số.